Bộ Công Thương vừa đưa ra cảnh báo hiện một số mặt hàng dệt may của Việt Nam.
Hưởng ưu đãi thuế quan xuất khẩu vào Liên minh Kinh tế Á Âu có nguy cơ vượt ngưỡng quy định.
Các mặt hàng váy, đầm, quần áo phụ nữ thuộc các nhóm mã trên xuất khẩu vào EA, EU.
Trong thời gian từ tháng 1 tới tháng 7 năm nay đã đạt 79,4% mức ngưỡng quy định cho năm 2020.
Trong 12 nhóm mặt hàng xuất khẩu, mặt hàng dệt may có nguy cơ bị áp mức thuế suất thông thường.
MFN trong thời gian 6 tháng hoặc 9 tháng.
Vì vậy, các doanh nghiệp xuất khẩu hàng dệt may sang EAEU.
Cần chủ động xây dựng kế hoạch để ứng phó kịp thời và hiệu quả.